Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện số 442 về việc giải quyết vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng.
Dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Theo kế hoạch, các tỉnh cơ bản sẽ bàn giao phần đất nông nghiệp trong năm 2019, hoàn thành giải phóng mặt bằng vào quý 2 năm 2020.
Tuy nhiên, đến nay tiến độ giải phóng mặt bằng các dự án chậm so với tiến độ yêu cầu.
Mới chi trả tiền đền bù, đủ điều kiện bàn giao mặt bằng cho 457,42 km trên 653,61 km chiều dài tuyến.
Hầu hết các địa phương chưa hoàn thành công tác bồi thường đất nông nghiệp, bồi thường đang ở giai đoạn lập phương án, chưa phê duyệt.
Một số địa phương chưa thi công xây dựng khu tái định cư.
Để đảm bảo tiến độ dự án, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đồng chí Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố có dự án đi qua.
Cần huy động hệ thống chính trị vào cuộc để thực hiện nhiệm vụ này.
Cần tập trung chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp, các sở ngành liên quan và hội đồng giải phóng mặt bằng địa phương.
Khẩn trương thực hiện hoàn thành khối lượng giải phóng mặt bằng còn lại, khẩn trương hoàn thành thủ tục đầu tư xây dựng.
Và triển khai thực hiện hoàn thành 114 khu tái định cư trong quý 2 năm 2020, bàn giao mặt bằng cho dự án trong tháng 6 năm 2020.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các chủ đầu tư, ban quản lý dự án cần di rời, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
Di rời công trình hạ tầng kỹ thuật, đảm bảo tiến độ hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Bàn giao quý 2 năm 2020, khẩn trương xem xét, bảo đảm kinh phí, kịp thời khắc phục công tác giải phóng mặt bằng.